Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh mở phiên xét xử sơ thẩm 5 bị cáo là các cựu quan chức liên quan đến sai phạm ở khu đất số 8 đến 12 Lê Duẩn, quận 1, tp Hồ Chí Minh, gây thiệt hại ước tính hơn 1.927 tỷ đồng và triệu tập nhiều cơ quan cá nhân.

Là người có quyền lợi nghĩa vụ liên quan. Phiên tòa xét xử vụ án dự kiến kéo dài từ ngày 16 tháng 9 đến hết ngày 21 tháng 9.